Những thông tin của làng banh nỉ với việc về nhì tại giải quần vợt Rotterdam, tay vợt 26 tuổi David Goffin đã ghi tên mình vào lịch sử quần vợt Bỉ. Cụ thể, trong bảng xếp hạng ATP vừa được Liên đoàn quần vợt công bố, David Goffin đã tăng một bậc từ vị trí số 11 lên đứng số 10 thế giới, qua đó trở thành tay vợt nam người Bỉ đầu tiên làm được điều này. Trong khi đó, nhà vô địch.